Xét nghiệm nhanh của công ty Việt Á, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An cho rằng ông Nguyễn Văn Định, giám đốc và bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Nghệ An đã vi phạm các quy định của pháp luật khi tổ chức đấu thầu mua sắm vật tư phòng chống dịch COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, vi phạm điều lệ Đảng, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm mất tư cách đảng viên và vai trò lãnh đạo của tổ chức Đảng. Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Định theo thẩm quyền. Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu sử dụng kit xét nghiệm thuốc phòng điều trị COVID-19 của người dân tăng cao,
Một số đối tượng đã có hành vi tàng trữ, buôn bán các loại dụng cụ xét nghiệm, thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được phép lưu hành, sử dụng.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an thành phố Hải Phòng đã liên tiếp phát hiện và thu giữ nhiều vụ mua bán vận chuyển que xét nghiệm nhanh và hàng chục nghìn hộp thuốc tân dược giới thiệu là thuốc điều trị COVID-19 không có hóa đơn chứng tử theo quy định.
Dù không được Bộ Y tế cấp phép sử dụng, nhưng gần 7.000 hộp thuốc có tên gọi Liên Hoa Thanh Ôn vẫn được chủ hàng nhập lậu để về bán cho những người có nhu cầu.
Tiếp tục mở rộng điều tra, mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa tiếp tục phát hiện và bắt giữ đối tượng Trần Văn Mạnh khi đang vận chuyển 5.042 hộp thuốc điều trị COVID-19 do nước ngoài sản xuất, trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Đối tượng Mạnh nằm trong đường dây chuyên nghiệp, chuyên vận chuyển thuốc điều trị COVID-19 từ nước ngoài về tiêu thụ.
Theo cơ quan công an, nếu tiêu thụ chót lọt thì mỗi hộp thuốc có thể mang về cho người bán khoản lời gấp nhiều lần so với số vốn bỏ ra.
Thực tế kiểm tra, các lô thuốc đều ba không, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được cấp phép lưu hành, không rõ chất lượng và chắc chắn số thuốc này không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Sau khi nhập lậu được một khối lượng lớn thuốc đặc trị Covid từ Cộng hòa Liên bang Nga, chúng đã tiến hành chia nhỏ số lượng thuốc này ra và cất giấu ở nhiều địa điểm có địa hình phức tạp để đối phó với sự phát hiện của cơ quan công an.
sau khi nhập nậu được một khối lượng lớn thuốc này ra và cất giấu ở nhiều địa điểm có địa hình phức tạp để đối phó với sự phát hiện của cơ quan công an chúng đã tiến hành chia nhỏ số lượng thuốc này ra và cất giấu ở nhiều địa điểm có địa hình phức tạp để đối phó với sự phát hiện của cơ quan công an

Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông. Do đó, để chủ động phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm trên.
Đồng thời giáo dục pháp luật, tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường bộ đối với chủ phương tiện và người điều khiển.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm theo chuyên đề chở quá hàng, quá tải trọng, quá khổ giới hạn và tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Đây là hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được tại một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đường xá bị hư hỏng, mặt đường không bằng phẳng, xuất hiện nhiều ổ gà, gây khó khăn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Điều này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện chuyên đề xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm mà chở hàng vượt quá trọng tải cho phép.
Quá khổ cũng như là các cái phương tiện tự thay đổi kích thước thành thùng cũng là một trong những nguyên nhân tiềm ẩn dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Chúng tôi tăng cường tuần tra kiểm soát, đề cao cảnh giác, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm theo tinh thần nội dung của chuyên đề.
Để góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến cũng như góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông đến mức thấp nhất trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Tập trung tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ từ ngày 15 tháng 3 đến hết ngày 14 tháng 12 năm 2022.
Theo thống kê, trong 2 tháng đầu năm 2022, lực lượng công an trong toàn tỉnh đã tổ chức 7.187 cuộc tuần tra kiểm soát với 35.784 lượt cán bộ, chiến sĩ tham gia.
Qua đó phát hiện 2.377 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 1.598 trường hợp với số tiền trên 1,7 tỷ đồng, trong đó phát hiện 8 trường hợp vi phạm về tải trọng, quá khổ theo quy định.
Kết quả đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 6 trường hợp với số tiền gần 32 triệu đồng.
Về công tác tuyên truyền thì tuyên truyền về chiều rộng lẫn chiều sâu đến người điều khiển phương tiện cũng như chủ phương tiện thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
vì em đắc tiên triền tiên triền về chiều rộng đến chiều sâu đến người điều khiển phương tiện thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về đảm bảo trực tượng thông đường bộ
Cùng với sự ra quân quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông trong tuyên truyền, tuần tra kiểm soát, xử lý tình trạng xe quá khổ, quá tải, để nâng cao hiệu quả của công tác này thì vẫn rất cần ý thức của người dân, chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện trong việc tự giác chấp hành những quy định của pháp luật về giao thông.